Hội nghị thượng đỉnh kinh doanh APEC với sự góp mặt của hàng loạt giám đốc điều hành của các doanh nghiệp hàng đầu thế giới.
Như PricewaterhouseCoopers, Facebook hay FedEx. Có thể nói, đây là một cơ hội hiếm có để các doanh nghiệp lớn ngồi lại với nhau.
Cùng đưa ra những sáng kiến để thúc đẩy tiến trình tự do hóa thương mại, kiến tạo tương lai chung của cộng đồng APEC.
Ngay trong diễn văn khai mạc, Chủ tịch Hội nghị Thượng đỉnh Kinh doanh APEC Vũ Tiến Lộc thẳng thắn thừa nhận.
Tiến trình tự do hóa thương mại và đầu tư đang gặp những khó khăn nhất định từ sự trỗi dậy của chủ nghĩa bảo hộ.
Chính vì vậy, một trong những mục tiêu của hội nghị này cũng như của tuần lễ thượng đỉnh APEC là tạo ra những động lực mới.
Nhằm mang lại sự thịnh vượng cho các nền kinh tế thành viên.
Bây giờ là lúc mà các nhà lãnh đạo APEC và cộng đồng kinh doanh APEC phải ngồi lại với nhau để góp phần định hướng, định hình lại cái tiến trình hội nhập.
Tôi tin rằng mặc dù cái quá trình hội nhập là một cái quá trình đang gặp nhiều trở ngại, nhưng hội nhập vẫn tiếp tục, tự do hóa thương mại vẫn tiếp tục.
Nhưng mà làm sao quá trình hội nhập và tự do hóa thương mại cần phải bao trùm hơn, có nghĩa là mang lại lợi ích cho tất cả và không để ai lại phía sau.
Và một trong những cái định hướng rất là quan trọng là chúng ta hướng tới một cái sự phát triển bao trùm.
Và muốn phát triển bao trùm thì cái lợi ích của quá trình toàn cầu hóa, của quá trình hội nhập nó phải được lan tỏa.
Trao đổi tại hội nghị, các nhà lãnh đạo các tập đoàn, các doanh nghiệp cũng đều khẳng định điều mà họ quan tâm nhất khi tham dự là tìm ra các cơ hội, các giải pháp để tăng cường hợp tác kinh doanh trong khu vực.
Những hội nghị như thế này với rất nhiều giám đốc điều hành tham dự sẽ là cơ hội tuyệt vời để xây dựng những mối liên kết và sau đó nó sẽ được phát triển lên khi tuần lễ này kết thúc.
Và tôi đặc biệt quan tâm tới hợp tác chuyển giao công nghệ giữa Australia và Việt Nam.
Nó giúp ích cho sự tăng trưởng của Việt Nam và những sự hợp tác khác nữa giữa các thành viên chắc chắn sẽ mang lại lợi ích.
Chúng tôi thực sự quan tâm tới những cơ hội hợp tác đối với Việt Nam.
Đó là lý do tôi có mặt ở đây và tôi nghĩ khi những doanh nghiệp thành viên APEC tăng cường hợp tác, nó chính là động lực cho APEC.
Bên cạnh đó, sáng kiến phát triển bao trùm của Việt Nam cũng được các đại biểu hết sức quan tâm.
Tôi muốn trông thấy sự hợp tác mạnh mẽ hơn nữa giữa các nền kinh tế.
Để đảm bảo đạt được những lợi ích bao trùm, để đảm bảo chúng ta cung cấp những dịch vụ y tế xã hội tới những người dân của các nước kém phát triển hơn, để chúng ta vẫn tiếp tục được đà tăng trưởng kỳ diệu này.
Họ đại diện cho một lực lượng kinh tế chiếm tới khoảng 60% GDP toàn cầu.
Và chính vì thế chúng tôi tin rằng những động lực mới cho APEC.
Sẽ được tạo ra ngay tại đây, tại hội nghị này, trong phiên thảo luận hôm nay và những phiên thảo luận tiếp theo.
Hoàng Phương đưa tin từ Đà Nẵng.